Thưa quý vị, ngày hôm qua ngày 26 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Tây Ninh.
Đã tìm và đưa được thi thể cả gia đình gồm ba người, gồm hai bố mẹ và một cháu bé 13 tuổi.
Cùng chú tại xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, bàn giao cho công an huyện Tân Biên.
Sáng cùng ngày, công an huyện Tân Biên tiếp nhận tin báo của người dân phát hiện phía bên ngoài bờ rào.
Của một nhà máy mủ ở xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên có một tử thi đang nổi trên mặt nước.
Ở đường Suối Lặng là đường dẫn nước thải của nhà máy mủ.
Sau khi được xử lý thải ra môi trường, công an huyện Tân Biên đến hiện trường tiến hành điều tra nhận định.
Có thể cả gia đình ba người gặp nạn nên đã yêu cầu phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng gần 9 giờ, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể còn lại.
Được biết hai vợ chồng nạn nhân làm nghề cạo mủ cao su, cả gia đình ba người mất tích từ chiều ngày 25 tháng.
Công an huyện Tân Biên đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Phát hiện có cháy, hành khách trên xe hô hoán để tài xế dừng lại và tháo chạy, tuy nhiên ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ xe.
Thời điểm cháy, xe ô tô khách đang chạy ở làn giữa, vì sự việc xảy ra bất ngờ, lái xe không kịp đánh vào làn khẩn cấp.
Khiến cho giao thông tại khu vực đại lộ Thăng Long bị ủn tắc kéo dài.
Đội cảnh sát giao thông số 11 phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội đã kịp thời có mặt tổ chức sơ tán những người trên xe.
Về khu vực an toàn, phân luồng hướng dẫn phương tiện qua khu vực, vụ việc không có thiệt hại gì về người.
Tòa án nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ ở phường Nại Hiên Đông.
Theo cáo trạng ngày 4 tháng 11 năm 2021, tại phòng 203 ở nhà nghỉ Thùy Lan, Công an quận Sơn Trà đã bắt quả tang Trương Văn Thành.
Và Nguyễn Đức Huy có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở lưu trú và thu giữ ma túy loại metafetamin.
Tại phiên tòa xét xử lưu động, các bị can đã thành khẩn khai báo và căn cứ vào tình tiết giảm nhẹ.
Tòa án nhân dân quận Sơn Trà đã tuyên phạt Trương Văn Thành và Nguyễn Đức Huy mỗi bị cáo 3 năm tù giam với tội danh tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 32 người sử dụng ma túy tại quán bar đã bị công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh bắt quả tang vào rạng sáng nay ngày 26 tháng
Khoảng 1 giờ ngày 26 tháng 6, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Tân Phú phối hợp với các đơn vị liên quan bất ngờ kiểm tra hành chính quán bar club 68 đường Vườn Lài, phường Tân Thành, quận Tân Phú, tp Hcm.
Thời điểm kiểm tra có hơn 100 người đang vui chơi trong quán bar.
Thấy lực lượng chức năng, các nhóm tháo chạy ra cửa thoát hiểm nhưng các cửa này đã bị chốt chặn.
Kiểm tra nhanh, công an quận Tân Phú phát hiện 32 người dương tính với ma túy nên đưa về trụ sở công an phường Tân Thành lập biên bản xử lý.
Công an quận Tân Phú cũng lập biên bản xử phạt nhiều lỗi với chủ quán Bar Club 68, trong đó có lỗi thiếu quản lý để khách sử dụng ma túy trong bar.
Với hành vi cướp tài sản, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Phúc sinh năm 2003, trú tại xã An Phước, huyện Châu Thành về hành vi trên.
Theo hồ sơ vụ án, Phúc là đối tượng nghiện game, không có nghề nghiệp.
Nên để có tiền chơi game vào chiều ngày 21 tháng 6, Phúc đi bộ đến ngã tư huyện Châu Thành với ý đồ tìm người chạy xe ôm để cướp tài sản.
Tại đây Phúc đã giả vờ thuê ông Huỳnh Hữu Nghĩa là người chạy xe mô tô chở mình về nhà.
Khi đến khu vực vắng người, Phúc dùng dao thủ sẵn trong người đâm vào lưng ông Nghĩa, làm nạn nhân bị thương ngã xuống đường.
Sau đó Phúc cướp 200 đồng cùng xe mô tô của ông Nghĩa rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra đến ngày 23 tháng 6, Công an huyện Châu Thành đã xác minh làm rõ Phúc chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ tại thị trấn Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Phúc đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản của mình, riêng xe mô tô cướp được, đối tượng đem bán 500.000 đồng, sau đó lấy tiền chơi game.
Ngày hôm nay 26 tháng 6, trong quá trình dỡ nhà tại địa chỉ 68B Đặng Nguyên Cẩn, phường 14 quận 6 tp hcm.
Đã xảy ra sự cố tường đổ sập đè hai người. Lực lượng chức năng đã đến kịp thời triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, hai công nhân đang đập dỡ nhà cấp 4 cũ để xây dựng nhà mới thì xảy ra sự cố.
Nhận tin báo, công an quận 6 và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã điều 5 phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hỗ trợ.
Sau nhiều giờ nỗ lực, lực lượng chức năng đã giải cứu được một người ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Người còn lại được xác định đã tử vong ngay khi sự cố xảy ra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ được Lê Công Hậu.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là nghi can phóng hỏa làm hai người tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Tiền Giang.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy lời khai của nghi phạm để làm rõ động cơ gây án.
Trước đó vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại căn nhà trong hẻm thuộc đường Nguyễn Tư Nghiêm.
phường Bình Trưng Tây, thành phố Thủ Đức.
Tại thời điểm trên, những người trong nhà ngửi thấy mùi khét cho nên đã hô hoán mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Tuy nhiên hai cô gái ngủ trên gác đã không kịp thoát ra ngoài, hậu quả cả hai người đều tử vong.
Vụ cháy còn khiến cho nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, phê chuẩn lệnh tạm giam đối với Võ Trung Hồng.
chú huyện Củ Chi, tp hcm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Bùi Văn Minh, chú thành phố Bà Rịa về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào sáng ngày 17 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, bắt quả tang đối tượng Bùi Văn Minh.
Chú thành phố Bà Rịa đang tàng trữ 8 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Đấu tranh mở rộng, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với lực lượng chức năng công an tp hcm tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Trung Hồng.
Chú tp hcm, thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp dạng đá có khối lượng khoảng 4,2 kg.
Viên thuốc lắc, một cân tiểu ly, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Công tác vận động tuyên truyền thu hồi vũ khí vật liệu nổ là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự. Với những huyện miền núi, công tác dân vận còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với những việc làm thiết thực như cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc với người dân.
Công an các huyện miền núi địa bàn tỉnh Lai Châu đã đạt được hiệu quả trong việc thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Đảm bảo an ninh trật tự, tạo lòng tin đối với người dân.
Xã Tà Lèng, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, với địa hình đồi núi, người dân chủ yếu là người dân tộc Dao và người dân tộc Mông.
Theo tập tục của người dân tộc Mông, mỗi khi nhà có đám tang sẽ nổ ba phát súng để báo hiệu trong nhà có người mất.
Vì vậy, hầu như gia đình nào tại xã cũng có một khẩu súng tự chế, vừa để săn bắn, vừa để dùng khi nhà có đám.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, qua công tác vận động tuyên truyền.
Người dân các thôn bản đã nhận thức và tự giác đến trụ sở xã giao nhận vũ khí cho cán bộ.
Trước đây là đồng bào người Mông là cũng hay thường dùng cái loại súng này để ở các cái lán ruộng, lán nương đấy, để bảo vệ là mùa màng.
Tuy nhiên, qua lực lượng công an xã giải thích về cái tác hại của loại súng này này, bà con đã hiểu và nộp lại cho lực lượng công an xã.
Còn tại xã Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn.
Với 95% dân số tại đây là người dân tộc, nhiều thôn bản người dân không giao tiếp được bằng tiếng phổ thông.
Nên việc tuyên truyền vận động thời gian đầu còn gặp nhiều khó khăn.
Nhờ sự kiên trì đi từng ngõ gõ từng nhà của lực lượng công an xã.
Trong 3 năm qua, gần 300 khẩu súng tự chế các loại đã được người dân tự giác giao nộp.
Đồng thời, cán bộ chiến sĩ công an xã còn tổ chức cho các hộ dân ký cam kết không tàng trữ, sử dụng trái phép súng tự chế, vật liệu nổ.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 14 tháng 6, Nhã cùng nhóm bạn đến chơi tại một quán bia trên đường Ninh Tốn thuộc địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Trong lúc chơi, nhóm của Nhã xảy ra mâu thuẫn với một người ở bàn bia bên cạnh, sau đó Nhã âm thầm về nhà, lấy một mã tấu giấu vào trong áo rồi quay lại quán bia nói trên.
Nhã xông vào vùng mã tấu chém tới tấp một nam thanh niên theo hướng từ trên đầu xuống, hậu quả bị hại phải khâu hàng chục mũi, gây thương tích nặng.
Một người khác cũng bị Nhã đâm vào vùng bụng trọng thương.
Gây án xong, Nhã về quê lẩn trốn và bị công an quận Liên Triểu bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ các đối tượng có liên quan trong vụ việc.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp đang tổ chức khám nghiệm và điều tra làm rõ cái chết của một người phụ nữ, nạn nhân được phát hiện tử vong trong bụi cỏ vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Tròn, 73 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một người dân ở ấp Tân Thuận, xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp ra vườn rẫy gần nhà để làm việc.
Khi làm đến gần khu vực bụi cỏ rậm ở gần đường thì phát hiện bà Tròn tử vong trước đó.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong trong tư thế nằm ngửa.
Khu vực nạn nhân tử vong là giữa bãi cỏ rậm rạp.
Công an huyện Bù Đốp vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Tại Hậu Giang vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết.
Sau thời gian khởi tố bắt tạm giam Đặng Văn Bào sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Tổng giám đốc công ty Hồng Ân, chủ quán cà phê tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, cơ quan này cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với bạn gái của Bảo là Huỳnh Ngọc Lài.
Sinh năm 2002, trú tại thành phố Vị Thanh về cùng hành vi.
Cơ quan điều tra xác định Huỳnh Ngọc Lài sử dụng một hợp đồng nguyên tắc chuyển nhượng quyền sử dụng đất giả.
Để thế chấp cho một người dân ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang để vay hai lần tiền tổng cộng 350 triệu đồng vào tháng 4 và tháng 5 năm 2022.
Lai khai nhận hợp đồng giả này là do Đặng Văn Bảo làm và đưa cho Lài ký tên để đi thế chấp vay tiền.
Sau khi lấy được tiền, Lài giữ và dùng hết vào việc trả nợ đặt cọc đất nền.
Trước đó vào ngày 19 tháng 5, Đặng Văn Bảo bị phát hiện sử dụng hai hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất giả.
Do đối tượng tự làm để chuyển nhượng quyền sử dụng đất một thửa đất ở huyện Vị Thủy cho người khác, chiếm đoạt 700 triệu đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Văn Bảo, cơ quan điều tra thu giữ máy làm con dấu.
Nhiều con dấu mực cùng một số vật dụng tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội của Bảo.